Do dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế về tình hình thích ứng an toàn cũng như là linh hoạt kiểm soát dịch COVID-19.
Chưa phù hợp với thực tiễn, nên Thành phố Hồ Chí Minh xin Thủ tướng áp dụng quy định riêng đối với việc mở cửa nền kinh tế.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Có một số điểm chưa phù hợp với thực tiễn phòng chống dịch tại tp hcm như tình hình dịch bệnh, địa lý, dân số.
Do đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm đã có văn bản đề nghị Thủ tướng cho phép áp dụng quy định riêng.
Phù hợp với tình hình và điều kiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản kiến nghị thủ tướng được áp dụng quy định riêng để có thể mở cửa nền kinh tế.
Đồng thời kiến nghị ưu tiên vaccine cho thành phố và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Để sớm đạt độ bao phủ theo quy định của hướng dẫn.